Thước đo sự hài lòng của người bệnh quyết định việc sống còn của bệnh viện.
Tại nhiều bệnh viện tuyến trung ương, người bệnh chấm điểm sự hài lòng rất cao.
Tuy nhiên, chỉ số hài lòng tại Bệnh viện Ca Trung ương vừa được công bố mới đây lại thấp nhất trong các bệnh viện tuyến trung ương khu vực phía Bắc.
Bệnh viện Ca Trung ương là một trong những bệnh viện tuyến trung ương luôn trong tình trạng quá tải.
Số lượng bệnh nhân điều trị nội trú từ 1.500 đến 1.800 người một ngày.
Điều trị ngoại trú là gần 6 bệnh nhân, trong khi số giường bệnh tại ba cơ sở là 1.500 giường.
Vì vậy tình trạng phải nằm ghép hai người một giường là điều không tránh khỏi.
Chưa kể nhiều bệnh nhân ngoại trú phải điều trị hóa chất hàng tuần.
Lãnh đạo Bệnh viện Ca Trung ương cũng thừa nhận, bên cạnh việc phải nằm ghép.
Thái độ của một số cán bộ nhân viên y tế tại bệnh viện còn chưa tốt, đặc biệt tại cơ sở 3 là cơ sở khang trang nhất.
Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc tập trung hoàn thiện xây dựng và đưa vào hoạt động.
Mà thiếu sự kèm cặp và giám sát thái độ ứng xử của cán bộ nhân viên.
Giảm tải bệnh viện đi đôi với nâng cao chất lượng bệnh viện.
Trong đó, sự hài lòng của người bệnh sẽ tạo nên thương hiệu cũng như quyết định việc sống còn của bệnh viện.
Như vậy, không chỉ Bệnh viện Ca Trung ương nói riêng mà các bệnh viện hay cơ sở khám chữa bệnh y tế nói chung.
Cần thường xuyên đo lường sự hài lòng của người bệnh để qua đó thấy được những thiếu sót hạn chế.
Và đưa ra những giải pháp để khắc phục.